Xây dựng xã hội phát triển an toàn trước thiên tai, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Trường Sơn, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin chào ông, đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân. Thưa ông, trong thời gian qua thì việc xây dựng, nâng cấp và triển khai các công trình và phi công trình trong phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu đã đem lại những kết quả tích cực gì?
Chúng ta đã có một hệ thống cơ sở hạ tầng phòng chống thiên tai rất là đồ sộ và phát huy được hiệu quả rất là tốt, đặc biệt hệ thống đê điều hồ đập đã góp phần rất tốt trong việc đảm bảo về kiểm soát phòng chống được lũ, rồi thì điều tiết được nguồn nước.
Chúng ta đã từng bước nâng cấp được hệ thống về cơ sở hạ tầng cũng như công nghệ để mà đưa ra được các cái bản tin dự báo đảm bảo tính kịp thời và chính xác, xây dựng hệ thống bản đồ ngập lụt, hệ thống quan trắc và các cái từng bước triển khai các cái kế hoạch phòng chống thiên tai ba cấp từ cấp xã trở lên nó phù hợp với thực tiễn.
Và cái việc đào tạo nâng cao nhận thức của người dân cũng được triển khai một cách rất là rộng rãi. Các địa phương cũng đã từng bước.
Triển khai cái vấn đề, một cái nội dung rất quan trọng đó là việc điều chỉnh sinh kế của người dân với mục tiêu là chủ động sống chung với thiên tai nhưng mà lại dựa trên hệ sinh thái của từng khu vực để phát huy cái vai trò và tận dụng được cái lợi thế của cái hệ sinh thái đó.
Chúng ta đã tận dụng rất hiệu quả cái sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế vì thông qua những cái chương trình, những cái dự án được hỗ trợ từ các tổ chức quốc tế, các quốc gia, chúng ta đã tiếp cận được với những công nghệ mới và đặc biệt là các cái cách làm mới, cái tư duy mới.
Kết hợp hài hòa giữa những cái giải pháp công trình và phi công trình, những cái giải pháp dựa trên hệ sinh thái và bắt đầu từ cộng đồng.
Trước tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu như hiện nay, để nâng cao hiệu quả ứng phó, giảm nhẹ rủi ro thiên tai, thời gian tới chúng ta sẽ phải tập trung vào những nội dung gì để vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa thích ứng với thiên tai?
Thực hiện cái phương châm là chủ động phòng ngừa.
Mà để thực hiện được cái phương châm này thì tất cả các bộ ngành địa phương phải lấy cái nhiệm vụ.
Phải coi cái nhiệm vụ là giảm thiểu rủi ro thiên tai là một trong những nhiệm vụ, một trong những nội dung quan trọng khi các bộ ngành địa phương thực hiện lập và triển khai thực hiện các cái chiến lược, chương trình, dự án của mình.
Đó là cái vấn đề đầu tiên.
Vấn đề thứ hai nữa là đối với cộng đồng, đối với xã hội thì từng cái khu vực một, đặc biệt là khu vực tư nhân, các khối doanh nghiệp cũng phải coi nội dung này là một nội dung quan trọng để đưa vào trong cái chiến lược sản xuất kinh doanh của mình.
Để mà từ đó thì có thể là.
Chủ động giảm thiểu được cái thiệt hại.
Và đối với toàn thể xã hội thì quan điểm của chúng tôi là sống ở trong một cái đất nước thường xuyên chịu tác động bởi thiên tai thì chúng ta bắt buộc là phải sống chung với thiên tai.
Nhưng hãy chọn cách sống chung một cách chủ động.
Hiện nay chúng tôi đang phối hợp với các cơ quan liên quan cũng như là các địa phương để triển khai việc xây dựng cái đội ngũ xung kích phòng chống thiên tai cấp cơ sở.
Đây là cái đội ngũ mà rất quan trọng, trực tiếp triển khai các hoạt động ứng phó cùng với người dân là ứng phó với thiên tai ngay từ giờ đầu khi thiên tai xảy ra.
Dựng xây để trường tồn là chủ đề của Ngày Quốc tế phòng chống thiên tai năm 2000.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ có những hoạt động gì để hưởng ứng chủ đề này thưa ông?
Chúng tôi đã phối hợp với UNDP tổ chức một cuộc thi thiết kế nhà an toàn chống bão lụt cho người dân.
Với mong muốn là sẽ tìm được những cái mẫu nhà.
Mà nó phù hợp với từng điều kiện ở địa phương.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với cả UNICEF tổ chức một cái cuộc thi cho trẻ em.
Sáng tác nhân vật siêu anh hùng để giải cứu trái đất khỏi thiên tai và biến đổi khí hậu.
Ngày 12 tháng 10 thì Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai sẽ tổ chức lễ meeting hưởng ứng cái tuần lễ, cái ngày chủ đề của ngày quốc tế phòng chống thiên tai năm nay.
Tại cái sự kiện đó thì chúng tôi sẽ tổ chức phát động tiếp tục.
Các cuộc thi liên quan mà mang tính chất là để kêu gọi người dân cũng như là cộng đồng tham gia trong cái đưa ra những sáng kiến của mình.
Một cái cuộc thi là đi tìm các sáng kiến trong lĩnh vực phòng chống thiên tai.
Cuộc thi thứ hai đó là cuộc thi về các đội xung kích.
Và đặc biệt là sẽ có một cái lễ phát động giải báo chí toàn quốc lần đầu tiên về phòng chống thiên tai tại cái sự kiện này.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.